Tức là để đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho bạn thì trong quá trình vay tiền, bạn phải lập một hợp đồng vay tài sản bằng văn bản có ghi số tiền vay trong hợp đồng theo quy định tại điều 463 của Bộ luật Dân sự năm 2015.
Vâng, vậy nếu làm hợp đồng vay hay giấy viết tay thì nội dung ghi trong đó là những gì?
Xin luật sư tư vấn thêm.
Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của bạn.
Nội dung của giấy viết tay hay là hợp đồng vay bao gồm các điều khoản cơ bản như sau là.
Thứ nhất là về thông tin bên vay và bên cho vay, rồi quyền và nghĩa vụ của bên vay, tức là người em vợ của bạn ấy, với bên cho vay, tức là bạn, số tiền vay và phải thể hiện thời hạn trả nợ, vân vân.
Đối với các điều khoản khác, các bên có thể tiến hành thỏa thuận thêm miễn là pháp luật không cấm.
Đây là một nguồn chứng cứ rất là quan trọng để.
Bạn có thể nộp cho tòa khi xảy ra trường hợp người em bạn không muốn trả nợ, không chịu trả tiền, mà vấn đề này thì sẽ chịu sự điều chỉnh của pháp luật tố tụng.
Vậy cụ thể đối với trường hợp này thì có lấy lại được số tiền đó hay không, thưa luật sư?
Trường hợp của bạn là trường hợp vay tiền giữa những người thân trong gia đình, nhưng bạn lại không nên vì lòng tin mà cho người em vay tiền, lại không có một cái chứng cứ nào để xảy ra trường hợp đáng tiếc như trên, là lỗi một phần ở bạn.
Người ta hay nói là tình ngay lý gian hay là nói có sách mách có chứng.
Nếu như bạn không có đủ cơ sở để chứng minh thì bạn không có khả năng để yêu cầu người em trả tiền nữa.
Do đó nếu không có bất cứ giấy tờ giao nhận hay là hợp đồng vay tài sản gì thì chúng tôi cũng không thể giúp bạn được và bạn không thể đưa vụ này khởi kiện trước tòa vì không đủ chứng cứ chứng minh.
Vâng, vậy để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra tương tự như trên.
Xin luật sư có khuyến cáo gì cho khán giả truyền hình trong trường hợp vay mượn?
Trên, đặc biệt là với những người thân trong gia đình.
Theo quy định tại điều 463 của Bộ luật Dân sự năm 2015, hợp đồng vay tài sản là sự thỏa thuận giữa các bên.
Theo đó, bên cho vay giao tài sản cho bên vay, khi đến hạn trả, bên vay phải hoàn trả cho bên cho vay tài sản.
Cùng loại theo đúng số lượng, chất lượng và chỉ phải trả lãi nếu có thỏa thuận hoặc pháp luật có quy định.
Bộ luật dân sự không yêu cầu cụ thể về hình thức của hợp đồng vay tài sản, do đó giao dịch vay tài sản.
Có thể được thực hiện bằng lời nói, bằng văn bản hoặc bằng hành vi cụ thể.
Tuy nhiên, hình thức không phải là yếu tố quyết định hiệu lực của hợp đồng vay tiền.
Trường hợp như của khán giả nêu trên thì cần phải tạo lập bằng chứng về việc vay bằng việc gọi điện.
Nhắn tin, gặp gỡ để ghi âm, ghi chép hoặc có biên bản thừa nhận khoản nợ này của người vay.
Thì tòa án mới có căn cứ thụ lý hồ sơ vụ án của bạn.
Vậy khung pháp lý liên quan đến vấn đề này như thế nào, thưa luật sư?
Điều 175 Bộ Luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Quy định về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể như sau. Thứ nhất là người nào thực hiện một trong những hành vi sau đây.
Chiếm đoạt tài sản của người khác trị giá từ 4 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Hoặc dưới 4 triệu đồng nhưng đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi chiếm đoạt.
Hoặc đã bị kết án về tội này hoặc về một trong các tội quy định.
Tại các điều 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174.

Chưa được xóa án tích mà còn vi phạm hoặc tài sản là phương tiện kiếm sống chính.
Của người bị hại hoặc tài sản có giá trị đặc biệt về mặt tinh thần đối với người bị hại.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Vay, mượn, thuê tài sản của người khác hoặc nhận được tài sản của người khác.
Bằng các hình thức hợp đồng rồi dùng thủ đoạn gian dối.
Chiếm đoạt tài sản đó hoặc đến thời hạn trả lại tài sản.
Mặc dù có điều kiện, khả năng nhưng cố tình không trả.
Trường hợp vay, mượn, thuê tài sản của người khác hoặc nhận được tài sản của người khác.
Bằng các hình thức hợp đồng và đã sử dụng tài sản đó.
Vào mục đích bất hợp pháp dẫn đến không có khả năng trả lại tài sản.
Thứ hai, phạm tội thuộc một.
Trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Đó là có tổ chức, có tính chất chuyên nghiệp.
Chiếm đoạt tài sản trị giá từ 50 triệu đồng đến dưới 200 triệu đồng.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn hoặc lợi dụng danh nghĩa cơ quan tổ chức.
Dùng thủ đoạn xảo quyệt, tái phạm nguy hiểm.
Thứ ba, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây.
Thì bị phạt tù từ 5 năm.
Đến 12 năm.
Bao gồm chiếm đoạt tài sản trị giá từ 200 triệu đồng.
Đến dưới 500 triệu đồng.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thứ tư, phạm tội chiếm đoạt tài sản trị giá 500 triệu đồng trở lên.
Thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Thứ năm, người phạm tội còn có thể bị phạt tiền.
Từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã có những giải đáp tư vấn bổ ích cho khán giả bạn xem truyền hình.
Một lần nữa xin cảm ơn luật sư đã tham gia chương trình.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.